Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, hôm nay đã bước sang ngày thứ 49 không có ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Hiện chỉ còn có 26 bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị.
Trong 328 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 4 tháng 6, số ca điều trị khỏi là 302 ca, số ca còn đang điều trị là 26 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.143 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 83 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.964 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 1.096 người.